Nhân dịp tổ chức lễ hội Hoa Anh Đào Nhật Bản tại Hà Nội, Hiệp hội Hoa Anh Đào Nhật Bản và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Đã tổ chức lễ trồng và tặng cây hoa anh đào cho thủ đô Hà Nội tại công viên Hòa Bình.
Tham dự buổi trồng và tặng cây hoa anh đào cho thành phố Hà Nội có ông Ijima Isao.
Cố vấn đặc biệt nội các Nhật Bản, ông Umeda Kunio, đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam.
Đại diện Hiệp hội Hoa Anh Đào Nhật Bản, ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại sứ thiện chí Hoa Anh Đào Việt Nam 2019 cùng nữ hoàng Hoa Anh Đào Nhật Bản và các quan khách.
Thông qua sự kiện này, cùng với lễ hội Hoa Anh Đào Nhật Bản tại Hà Nội năm 2019.
Chính phủ Nhật Bản mong muốn giới thiệu, quảng bá hình ảnh, nét đẹp văn hóa, đất nước và con người Nhật Bản.
Đến với nhân dân thủ đô nói riêng và nhân dân Việt Nam nói chung, nhằm tăng cường hơn nữa sự hiểu biết.
Tin cậy và gắn kết giữa người dân hai nước.